chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Tuần này của chúng tôi. Trước khi đến với sự kiện này, mời quý vị cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ hấp dẫn khác diễn ra trong tuần qua.
Tại Thái Nguyên, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Bảo tàng Văn hóa các dân tộc Việt Nam tổ chức triển lãm, trao giải cuộc thi sáng tác mỹ thuật và nhiếp ảnh với chủ đề Đảng, Bác Hồ với Thái Nguyên.
Đây là cuộc thi dành cho giới mỹ thuật, nhiếp ảnh chuyên và không chuyên trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Các tác phẩm dự thi phản ánh quá trình thực hiện, kết quả học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thể hiện tình cảm khăng khít của nhân dân các dân tộc vùng quê cách mạng Thái Nguyên với Bác Hồ, Đảng, Chính phủ, Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phản ánh những sự kiện, dấu mốc quan trọng của Bác Hồ, Trung ương Đảng, Chính phủ.
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức đã trao một giải nhì, ba giải ba, sáu giải khuyến khích cho các tác giả trong thể loại mỹ thuật.
Trao 3 giải nhì, 3 giải ba và 5 giải khuyến khích cho các tác giả trong thể loại nhiếp ảnh và chọn ra 14 tác phẩm hội họa, 72 tác phẩm nhiếp ảnh để trưng bày triển lãm.
Vừa qua tại thành phố Bạc Liêu, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch kết hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tổ chức Ngày hội Văn hóa, Thể thao và Du lịch đồng bào Khmer Nam Bộ lần thứ 7 với chủ đề.
Bảo tồn, phát huy văn hóa dân tộc Khmer Nam Bộ, đáp ứng nhu cầu phát triển bền vững của đất nước.
Đây là sự kiện văn hóa chính trị quy mô lớn, là hoạt động được tổ chức luân phiên giữa các tỉnh, thành phố khu vực Nam Bộ có đồng bào dân tộc Khmer sinh sống.
Ngày hội lần thứ 7 Bạc Liêu 2017 lần này hội tụ gần 3.000 nghệ nhân, diễn viên, vận động viên quần chúng đến từ 12 tỉnh, thành phố, thể hiện tình đoàn kết và tôn vinh các giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Đặc sắc của đồng bào dân tộc Khmer Nam Bộ.
Đặc biệt, ngày hội là hoạt động văn hóa có ý nghĩa to lớn, thiết thực trong việc giữ gìn, tôn vinh và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống, chăm lo đời sống tinh thần của đồng bào dân tộc Khmer Nam Bộ.
Tại thành phố Kon Tum, Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp cùng Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Kon Tum tổ chức hội thi cồng chiêng mùa.
Xoang, học sinh các trường phổ thông dân tộc nội trú và trường phổ thông dân tộc bán trú trong toàn tỉnh.
Tham gia hội thi có 900 em học sinh đến từ 17 đơn vị của 9 trường phổ thông dân tộc nội trú và đại diện 8 phòng giáo dục các huyện, thành phố trong toàn tỉnh.
Với thời gian biểu diễn không quá 20 phút, các đội tham gia đã mang đến hội thi những bài cồng chiêng, múa xoang đặc sắc của dân tộc bản địa của địa phương.
Trong đó có nhiều điệu cồng chiêng mới được sưu tầm và dàn.
Hội thi là dịp để các em học sinh dân tộc thiểu số trên địa bàn gặp gỡ, giao lưu, đồng thời giới thiệu nét văn hóa đặc sắc của dân tộc mình với các đội bạn.
Đây là sinh hoạt thường niên được tổ chức hàng năm với mục đích giáo dục các em học sinh yêu văn hóa truyền thống, góp phần bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Kon Tum. Thưa quý vị và các bạn, mới đây triển lãm mỹ thuật Phật giáo đương đại đã

Tôi cảm thấy rất vui khi được thể hiện tiết mục này tại Hà Nội và tôi hy vọng tất cả mọi người sẽ yêu thích nó.
Âm nhạc là ngôn ngữ chung trên toàn thế giới, đó là ngôn ngữ của tất cả các nghệ sĩ và trong ngôn ngữ này chúng ta có rất nhiều cách để thể hiện.
Tôi thấy các nghệ sĩ đều chơi nhạc từ trái tim, trí óc của mình.
Các nghệ sĩ trong đêm biểu diễn hôm nay đã dành rất nhiều tâm huyết của mình để cống hiến cho khán giả.
Tác phẩm là sự giao thoa giữa hai nền văn hóa phương Đông và phương Tây thông qua âm nhạc.
Cuộc giao lưu văn hóa đầy sáng tạo này quy tụ hai nghệ sĩ đến từ Bỉ cùng với ba nữ nghệ sĩ Việt Nam.
Các loại nhạc cụ cổ truyền Việt Nam từ đàn bầu, đàn nhị, đàn cơ ní đến đàn tơ rưng.
Hòa quyện với các nhạc cụ cổ điển của châu Âu như kèn clarinet và saxophone cùng giọng hát của ca sĩ Thu Hương.
Qua đó, khán giả Việt Nam thấy được vẻ đẹp đặc biệt của sự pha trộn giữa âm nhạc cổ truyền Việt Nam với âm nhạc đương.

các loại nhạc cổ truyền việt nam thấy được vẻ đẹp đặc biệt của sự pha trộn giữa âm nhạc cổ truyền việt nam với âm nhạc đẹp
Đến với Liên hoan âm nhạc châu Âu năm nay, công chúng Việt Nam đã có dịp thưởng thức các buổi biểu diễn đầy thú vị với những nghệ sĩ tài ba đến từ 9 quốc gia: Áo, Bỉ, Đan Mạch, Pháp, Đức, Ý, Hungary, Ba Lan và Thụy Điển.
Liên hoan đem đến cho khán giả những màn trình diễn âm nhạc hết sức đa dạng và chuyên nghiệp.
Những giai điệu du dương, tinh tế của âm nhạc cổ điển kết hợp với những tiết tấu ngẫu hứng.
Và cuốn hút của nhạc đương đại đã mang đến cho người xem những ấn tượng thật sự khó quên.
Cả một tuần không có một đêm nào là không có lịch diễn, và cho đến thời điểm này thì tất cả các đêm diễn đều kín, khán phòng đều kín khán giả.
Thì điều đấy cho thấy rằng là sự quan tâm của khán giả Việt Nam đối với âm nhạc nói chung cũng như là âm nhạc châu Âu nói riêng rất là lớn lao và chúng tôi rất hạnh phúc về điều đó.
Mình ấn tượng vì các nghệ sĩ ở châu Âu đến biểu diễn đây thì họ rất là nhiệt tình.
Tất cả những cái nghệ sĩ đến đây biểu diễn họ đều luôn luôn nói câu cảm ơn vì trước cái sự ngưỡng mộ với cả sự quan tâm của khán giả Việt Nam.
Mình muốn tìm hiểu văn hóa của nước bạn, nhưng mà đồng thời là mình giúp cho các bạn cảm thấy là quý mến cái con người Việt Nam mình.
Mối quan hệ song phương EU Việt Nam đã phát triển mạnh mẽ và toàn diện.
Trong suốt 2 thập kỷ qua, tình hữu nghị này ngày càng trở nên bền chặt.
Một phần là nhờ có các hoạt động giao lưu văn hóa như Liên hoan âm nhạc châu Âu.
Với vai trò trung gian kết nối, Liên hoan âm nhạc châu Âu giúp tăng cường mối quan hệ giữa châu Âu và Việt Nam.
Đồng thời tiếp tục củng cố mối quan hệ bền chặt và xây dựng những nhịp cầu thúc đẩy giao lưu trong nhiều lĩnh vực, đặc biệt là về văn hóa.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phòngvănhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.